Thưa quý vị, một vụ việc đang thu hút được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Đó là vụ việc vỡ đường dây đầu tư tiền ảo đa cấp lên tới 15.000 tỷ đồng tại tp hcm.
Công ty bị tố cáo lừa đảo là Modemtech có trụ sở tại lầu 9 tòa nhà Vietcombank.
Đường Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Rõ ràng tiền ảo không phải là câu chuyện mới, thế nhưng nó vẫn luôn luôn nóng.
Bởi số hệ lụy mà nó gây ra cho xã hội là rất lớn.
Dẫn dụ mạng lưới với gần 32.000 người tham gia đầu tư tiền ảo.
Hứa hẹn mức độ lợi nhuận thấp nhất lên tới 48%.
Thời gian hoàn vốn sau 4 tháng, công ty cổ phần Modern Tech đã huy động được hơn 15.000 tỷ đồng.
Và chỉ sau một thời gian thì công ty này biến mất.
Như vậy các nạn nhân đã mất tiền thật cho một công ty ma.
Chúng tôi cho rằng các bạn có thể nghe người ta nói rất nhiều điều hay.
Về kinh doanh tiền ảo cũng như vàng ảo.
Nhưng các bạn hãy tự suy xét.
Cái điều đơn giản là cái đồng tiền đó.
Không có ai đứng ra đảm bảo cho nó.
Các bạn cũng không biết nó xuất xứ từ đâu.
Cái điều thứ hai là không làm gì thì làm sao có thể có một cái lợi nhuận cao như thế để trả cho các bạn.
Người ta chỉ có thể là lừa các bạn thôi.
Và vì vậy cho nên hãy đừng có tham những cái điều vô lý mà tự chuốc họa vào thân mình.
Hiện nay các nạn nhân của công ty cổ phần Modern Tech đã kéo đến phố đi bộ Nguyễn Huệ.
1 thành phố Hồ Chí Minh.
Bao vây trụ sở công ty, giăng băng rôn để tố cáo hành vi lừa đảo.
Trong diễn biến có liên quan, sáng nay, mùng 9 tháng 4.
Các nạn nhân đang tập hợp đơn thư, tài liệu có liên quan nhằm tố cáo vụ việc ra cơ quan công an.
Trước những diễn biến phức tạp xảy ra tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện công an thành phố đã vào cuộc để nắm bắt tình hình.
Vụ lừa tiền ảo 15.000 tỷ đồng đang khiến cho hàng nghìn người trắng tay.
Vì đã chót giao cả tài sản cho các đối tượng kinh doanh tiền ảo.
Và xung quanh vụ việc này thì có rất nhiều vấn đề được đặt ra.
Đó là hành vi kinh doanh của công ty Modern Tech có vi phạm luật pháp của Việt Nam hay không?
Và các nạn nhân trong vụ việc này thì có thể đòi lại được số tiền đã đầu tư hay không?
Khách mời trường quay ngày hôm nay là luật sư Lê Ngọc Hoàng.
Trưởng văn phòng luật sư Long Tâm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội sẽ giúp chúng ta giải đáp câu hỏi này.
Xin chào luật sư Lê Ngọc Hoàng và cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Trước hết thì xin ông có thể đưa ra những cái đánh giá chung về hình thức hoạt động của loại đầu tư tiền ảo trong vụ việc này.
Vâng, đầu tư tiền ảo là một cái loại hình mới xuất hiện ở Việt Nam.
Tuy nhiên là cái cơn sóng kinh doanh và đầu tư Bitcoin này đang mạnh lên dữ dội từng ngày.
Và kết quả chỉ mang lại hệ lụy xấu cho xã hội và các nhà đầu tư.
Nói riêng về cái hình thức hoạt động của công ty Modem Tech.
Thì đây là một cái startup mới thành lập từ 31 tháng 10 năm 2000.
Được ủy quyền bởi hai công ty iFan của Singapore và Pincoin của Ấn Độ.
Với cái lời mời đầu tư rất là ngon ngọt, trả thưởng là đến 48.
Lãi suất 48% một tháng, rút vốn trong 4 tháng và được hoa hồng môi giới đến 8%.
Khi các nhà đầu tư gửi tiền vào thì họ được rút lãi suất bằng cái đồng tiền gọi là iFEN.
Và cái nguyên nhân đổ vỡ của cái thương vụ.
Tỷ này là cái đồng tiền iFan.
Sau khi mà được trả lãi thì liên tục giảm giá và không thể bán được trên thị trường.
Hàng ngàn người lên đến 32.000 người từ đó mà phá sản.
Một lần nữa qua vụ việc này tôi nhấn mạnh rằng không nên đầu tư vào cái kinh doanh.
Cái lĩnh vực tiền ảo quá rủi ro và mạo hiểm này.
Vâng, rõ ràng là cái bánh vẽ mà họ đặt ra cho các nhà đầu tư thì rất là hấp dẫn đúng không ạ? Và.
Khi mà tham gia vào đường dây này thì các nhà đầu tư đã phải chịu thiệt hại rất là lớn.
Vậy thì riêng đối với công ty Modem Tech ở đây thì họ vi phạm luật pháp của Việt Nam như thế nào thưa ông?
Vâng, có 5 cái điều vi phạm rất rõ nét.
Một là công ty này đã kinh doanh một cái ngành nghề mà pháp luật cấm không được kinh doanh.
Theo quy định của luật tài chính ngân hàng.
Thứ hai là vi phạm cái việc kinh doanh theo hình thức đa cấp mà không được phép của Bộ Công Thương.
Thứ ba là đã có hành vi gian dối, lợi dụng cái người nổi tiếng như là ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Lệ Quyên đứng ra để mà lôi kéo dụ dỗ chiếm đoạt tài sản.
Bốn là họ đã không tuân thủ hình thức và nội dung của cái giao kết hợp đồng hợp tác kinh doanh và đầu tư.
Năm là họ đã vi phạm cái phương thức chuyển tiền và chuyển lợi nhuận, phương thức thanh toán.
Theo quy định của luật pháp Việt Nam.
Vâng, như vậy là năm cái vi phạm rất là rõ ràng đúng không ạ? Vâng.
Và xin được nhấn mạnh thêm nữa là luật pháp Việt Nam thì nghiêm cấm mọi cái hành vi giao dịch liên quan đến tiền ảo.
Thì không hiểu là vì lý do gì mà những công ty như thế này vẫn có thể hoạt động được ở thị trường Việt Nam.
Và thậm chí là trong vụ việc này, theo như chúng tôi được biết là họ đã lôi kéo và dụ dỗ được tới 32.000 người tham gia.
Họ đã lách luật như thế nào thưa luật sư?
Vâng, có thể nói là họ đã rất khôn ngoan khi mà lợi dụng cái kẽ hở của pháp luật Việt Nam.
Với cái sự mà lỏng lẻo và quá chậm trễ trong cái điều chỉnh quy định pháp luật Việt Nam.
Cụ thể như nào?
Như sau. Thứ nhất, họ cái lợi dụng một cái ngành nghề đăng ký kinh doanh là thiết.
Cái website để lập lờ đánh lận con đen mà hoạt động cái phương thức mà huy động tiền.
Và trả lãi suất bằng cái tiền ảo trên cái phương tiện là mạng viễn thông, mà mạng internet.
Thứ hai là họ đã lợi dụng cái mô hình kinh doanh đa cấp để đánh vào cái lòng tham của đa số các nhà đầu tư.
Thứ ba là họ lợi dụng cái công nghiệp, công nghệ mà mạng máy tính.
Để hoàn toàn thao tác xử lý.
Về việc ký hợp đồng trả thưởng các cái lãi suất trên mạng máy tính với các nhà đầu tư.
Mà không hề ký kết bằng văn bản để mà căn cứ vào đó khi mà có cái thiệt hại xảy ra.
Thì các nhà đầu tư bây giờ không biết là bám vào cái văn bản ký kết nào.
Đến cơ quan thẩm quyền nào để yêu cầu cái giải quyết cái thiệt hại của người ta.
Thứ tư là cái kẽ hở pháp luật là về phía các cơ quan lập pháp.
Cơ quan lập pháp của Việt Nam đã quá.
Lúng túng và chậm trễ trong việc ra cái văn bản quy phạm pháp luật.
Để điều chỉnh cụ thể cái lĩnh vực hoạt động và kinh doanh tiền ảo và tiền công nghệ hiện nay.
Đấy. Vâng, chắc chắn là bây giờ là các nhà đầu tư thì họ đang rất là hoang mang.
Bởi vì là có lẽ là tài sản của họ thì đã mất trắng.
Thế thì một vấn đề mà tôi nghĩ là họ rất quan tâm.
Đấy là cái cơ hội mà họ có thể đòi lại được cái số tiền đầu tư ấy thì có lớn hay không ạ?
Tôi trả lời ngay là vô cùng khó.
Nó xuất phát từ những nguyên nhân sau đây.
Thứ nhất là nếu mà đòi tiền theo cái phương thức.
Mà tranh chấp về cái hợp đồng thì ở đây.
Đã các cái nhà kinh doanh đầu tư, kinh doanh chứng khoán đã rất khôn ngoan.
Không để lưu vết về cái hợp đồng, chỉ bằng những cái phần mềm máy tính để giao dịch.
Thứ hai là đòi theo cái quan hệ pháp luật hình sự.
Cụ thể đây khi mà chứng minh được cái dấu hiệu hành vi gian dối.
Để chiếm đoạt tài sản của các cái đại diện ủy quyền của iFriend và Pincoin.
Thì ở đây là các cái ông chủ, ông trùm thực sự đã cao chạy xa bay.
Và ở nước ngoài.
Bản thân những cái người đại diện ủy quyền này có phải là nạn nhân hay không?
Và xin nhấn mạnh rằng ngay cả các nhà đầu tư cũng có thể là bị có dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Vì bản thân họ đã tham gia vào một cái hoạt động mà hoạt động bất hợp pháp.
Cho nên là ở đây nếu mà có đủ dấu hiệu hình sự thì tôi cho rằng là cơ quan chức năng.
Cần phải nhanh chóng vào cuộc để khởi tố và xử lý theo.
Một trong hai tội danh.
Đấy là tội danh tại điều 175 Bộ luật Hình sự năm 2015 là.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hoặc là tội danh tại điều 290 Bộ luật Hình sự là sử dụng các mạng máy tính.
Mạng viễn thông và phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản. Đấy.
Vâng, giả sử như là bây giờ là tôi là một người đang có tiền và có nhiều tiền rảnh rỗi.
Thì qua những cái phân tích của luật sư vừa rồi thì tôi nghĩ là tỉnh táo và khôn ngoan nhất.
Bây giờ có lẽ là tôi không nên đầu tư vào tiền ảo. Ông có nghĩ như vậy không ạ?
Đương nhiên, tại vì cụ thể ở đây là có ba vấn đề mà tôi cũng đồng ý kiến với cả chương trình.
Là hiện nay đã pháp luật cấm thì ta không được đầu tư vào kinh doanh.
Bản thân mình đã phạm tội rồi chứ chưa nói là có lợi nhuận hay không.
Thứ hai là với cái kiến thức về am hiểu về cái lĩnh vực đầu tư tiền ảo này là quá thấp.
Ngay cả trên thế giới chứ không nói là Việt Nam.
Thì kinh doanh về cái này là cái điều mà rất rủi ro. rủi ro lớn,
Thứ ba là cái cơ sở khoa học để là căn cứ để đánh giá về giá trị và cái lợi nhuận.
Đến nay là hoàn toàn không có một phương pháp khoa học nào để đánh giá.
Thứ tư là có quá nhiều cái công ty start up, công ty mới thành lập.
Mà có nhiều cái dấu hiệu mà trục lợi, gian dối và trục lợi trong cái lĩnh vực này.
Cho nên là với cái bốn cái.
Nội dung như thế tôi cho rằng một lời khuyên và nhấn mạnh cuối cùng là.
Hiện nay không nên đầu tư vào tiền ảo về tiền công nghệ.
Xin được cảm ơn lời khuyên rất là rõ ràng và cặn kẽ của luật sư dành cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc lần này tiếp tục cho thấy hoạt động đầu tư và kinh doanh tiền ảo.
Thì vẫn diễn biến rất phức tạp và hệ lụy của tiền ảo cũng hết sức là nặng nề.
Khi hàng trăm gia đình đã lâm vào cảnh điêu đứng.
Chúng tôi cũng đã rất nhiều lần cảnh báo trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân.
Về những chiêu trò cũng như là thủ đoạn kinh doanh tiền ảo.
Thế nhưng vì nhiều lý do mà số nạn nhân của loại hình này vẫn gia tăng.
Một lần nữa, chúng tôi xin được nhắc lại, đó là việc đầu tư tiền ảo là mất tiền thật vào các công ty ma.